Thưa quý vị, trước tình hình mưa bão, lũ quét và sạt lở đất đã và đang diễn ra.
Tại các tỉnh thành trong cả nước, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chủ động triển khai lực lượng phương tiện cũng như các giải pháp trong công tác cứu hộ.
Cứu nạn giúp giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản nếu xảy ra trên địa bàn của tỉnh.
Mưa lớn dẫn đến ngập lụt những ngày qua trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Long Khánh.
Đã có mặt kịp thời để hỗ trợ nhân dân.
Cũng như những năm trước, Công an thành phố Long Khánh đã triển khai các giải pháp như.
Xây dựng các phương án ứng phó thiên tai, diễn tập, tuyên truyền trong nhân dân.
Là tăng cường dự báo tình hình, duy trì những kết quả đạt được, đa dạng hóa công tác tuyên truyền.
Đảm bảo an toàn các khu dân cư, đảm bảo thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ khi có tình huống xảy ra.
Tham mưu thực hiện tốt các chỉ đạo hướng dẫn của các cơ quan cấp trên.
Trong lĩnh vực ứng phó thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và triển khai thực hiện có hiệu quả.
Bên cạnh đó, về phương tiện và con người thì chúng tôi luôn luôn sẵn sàng và ứng trực.
Để đảm bảo cái nhiệm vụ khi có sự cố xảy ra.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Đồng Nai.
Năm 2020, trên địa bàn tỉnh xảy ra 3 vụ xe ô tô bị nước cuốn trôi.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt cứu được 15 người cùng tài sản.
riêng năm hai nghìn hai mươi một
Đã làm thiệt hại một xe ô tô bị cuốn xuống suối.
Dự báo tình hình mưa bão năm nay hết sức phức tạp.
Do vậy, ngoài việc chuẩn bị về con người, phương tiện.
Thì công tác chủ động để giảm thiểu thiệt hại của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an Đồng Nai đã được bố trí sẵn sàng.
Cảnh sát phòng cháy cứu nạn cứu hộ đã tham mưu cho ban lãnh đạo công an tỉnh.
Văn bản chỉ đạo đối với lực lượng cảnh sát phòng cháy cháy.
Công an các huyện, thành phố kiểm tra.
Các khu vực trọng yếu đê, đập đê, hồ ao.
Và coi như các khu vực tức là có thể xảy ra lũ quét, lũ cuốn.
Cũng theo Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Đồng Nai.
Trước mỗi đợt mưa lớn và kéo dài hay có bão.
Nếu công tác dự báo chính xác và kịp thời để các lực lượng chức năng.
Và người dân lên phương án ứng phó sẽ giảm được nhiều thiệt hại.
Đối với người dân, thứ nhất là thường xuyên.
Theo dõi về thông tin dự báo thời tiết.
Khi mà có các hiện tượng mưa lớn, sấm sét.
Thì lưu ý là chúng ta phải nên di chuyển.
Tránh xa các khu vực ví dụ như là có cây cao.
Khu vực có kim loại nhiều chủ động.
Di rời tài sản cũng như là con người lên cái khu vực cao.
Trước diễn biến phức tạp về thời tiết như hiện nay.
Đòi hỏi cơ quan chức.
Năng cần nhiều phương án hiệu quả hơn nữa.
Từ công tác cảnh báo, dự báo, túc trực trong điều kiện mưa lũ.
Bám sát địa bàn để có thể giúp đỡ người dân tránh trú.
Di chuyển người và tài sản đến nơi an toàn.
Đồng thời rất cần sự tự cảnh giác chủ động của người dân trong công tác phòng chống thiên tai.